Từ xưa đến nay, công, dung, ngôn, hạnh đã trở thành những đức tính cao quý.
Đáng tự hào của người phụ nữ Việt Nam nói riêng và phụ nữ quốc tế nói chung.
Xã hội càng phát triển, ngoài việc đảm đang, lo toàn gia đình, chăm sóc cho những người thân yêu.
Vai trò của người phụ nữ trong toàn xã hội ngày càng được nâng cao.
Bởi vậy, theo thời gian, hình ảnh về những người phụ nữ, một nửa xinh đẹp của thế giới.
Càng trở nên đáng trân trọng vì những đóng góp, công hiến, nỗ lực của họ cho gia đình và toàn xã hội.
55 năm đã trôi qua, nhưng dấu ấn của phong trào phụ nữ Ba Đảm Đang mãi là niềm tự hào của phụ nữ Việt Nam.
Là minh chứng sinh động cho tinh thần yêu nước nồng nàn và nhiệt huyết cách mạng.
Sức mạnh to lớn của chị em phụ nữ trong công cuộc đấu tranh thống nhất đất nước, xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Phong trào này là phải nói là phát huy trong phong trào phụ nữ rất là đầy ý nghĩa.
Để mà tôn vinh cái người phụ nữ Việt Nam chúng ta.
Mỗi người phụ nữ hiện đại bằng sự tự tin, bản lĩnh đã không chỉ đạt được những thành tiệu trong sự nghiệp cá nhân.
Mà còn là những hành động dù giản đơn mang ý nghĩa đến cộng đồng.
Mỗi việc làm đó đều như một bó hoa tươi thắm làm đẹp hơn cho vườn đời.
Ấy có thể là những công tác hoạt động xã hội thiện nguyện, những hoạt động sinh hoạt tập thể.
Giúp những người phụ nữ, những tấm lòng nhân ái xích lại gần nhau hơn.
Chúng tôi cũng đang thực hiện trong 2 năm qua đó là phong trào.
Cổng nhà có hoa, tường nhà có hoa và các điểm sinh hoạt cộng đồng có hoa thì là chúng tôi cũng.
Đã triển khai được 2 năm và cũng rất may là có sự ủng hộ của chính quyền địa phương cũng như sự.
Vào cuộc của người dân tại địa phương là cũng đã có sự đổi mới. Tại hiện tại đến bây giờ của chúng tôi.
Tại 24 điểm sinh hoạt cộng đồng thì chúng tôi cũng đã có những cái khu điểm sinh hoạt cộng đồng nhà.
Văn hóa là đã được tu sửa khang trang, được chị em phụ nữ thường xuyên chăm sóc.
Không chỉ xây dựng được nét văn.
Ứng xử thanh lịch, văn minh, phụ nữ còn ngày càng trở nên mạnh mẽ.
Bản lĩnh hơn trong công tác làm kinh tế, xứng đáng với danh hiệu giỏi việc nước, đảm việc nhà.
Tại nhiều địa phương, Hội Liên hiệp Phụ nữ cấp cơ sở đã tổ chức các nghị quyết.
Chương trình đề án, dự án của tỉnh về phát triển kinh tế xã hội, xây dựng nông thôn mới.
Thành viên tham gia mô hình là chúng tôi đã giúp bằng những cái việc làm là cho.
Vay vốn này và đồng thời thì quảng bá sản phẩm để cho mô hình ngày một phát triển hơn. Với sức sáng.
Tạo tiềm năng được khơi gợi, ngày càng có nhiều cơ sở sản xuất kinh doanh, mô hình kinh tế do phụ.
Nữ làm chủ đạt hiệu quả kinh tế cao, mang lại niềm phấn khởi, sức lan tỏa mạnh mẽ trong cộng đồng.
Xây dựng hình ảnh người phụ nữ hiện đại tự tin, độc lập trong thời đại mới.